Các đồng chí và các bạn đang theo dõi truyền hình Công an Nhân dân. Bây giờ là thời lượng dành cho bản tin nhanh được cập nhật vào lúc 9 giờ sáng hàng ngày. Và mở đầu bản tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị một vụ việc đang gây bức xúc dư luận thời gian gần đây. Đó là.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố bị can Nguyễn Thị Kim Anh, trưởng đoàn thanh tra Bộ Xây dựng cùng với hai thành viên trong đoàn để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng khởi tố bị can đối với ông Đặng Hải Anh.
Chuyên viên phòng thanh tra xây dựng 2 và bà Nguyễn Thùy Linh, cán bộ phòng giám sát, kiểm tra và xử lý sau thanh tra để điều tra về hành vi trên.
Bà Kim Anh là trưởng đoàn thanh tra và ông Đặng Hải Anh, bà Nguyễn Thùy Linh là thành viên đoàn thanh tra của Bộ Xây dựng tại Vĩnh Phúc.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc phê chuẩn vào chiều ngày 18 tháng 6.
Còn tại tỉnh Bình Dương.
Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử tuyên phạt Trần Thị Lệ Thu, 53 tuổi, hộ khẩu thường trú tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Cùng với 13 đồng phạm trong vụ làm giả 32 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo hơn 80 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Nên giữ nguyên nội dung truy tố của Viện Kiểm sát và tuyên phạt bị cáo Trần Thị Lệ Thu 4 năm tù giam.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, phạt tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tổng hình phạt là tù chung thân.
Ba đồng phạm của bị cáo phạm các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm về quy định cho vay trong các hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Nhận các án phạt nhẹ nhất là án treo và nặng nhất là 12 năm tù giam.
Hai nhóm côn đồ mang theo dao, súng quân dụng truy sát nhau giữa ban ngày.
Vụ việc này vừa xảy ra vào khoảng 13 h 30 phút vào chiều ngày hôm qua 18 tháng 6 tại địa phận khu 5, phường Ca Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Vào thời điểm trên, Công an thành phố Quảng Ninh nhận được tin báo về việc có nhóm côn đồ khoảng 20 đối tượng đang dùng hung khí đánh nhau.
Lực lượng công an đã đến hiện trường bắt.
Hai đối tượng liên quan, đồng thời thu được tại hiện trường nhiều dao kiếm và hai khẩu súng.
Theo một số người dân, hai nhóm đối tượng cầm súng, dao kiếm đuổi đánh nhau từ phía chợ Ca Long chạy qua một số tuyến đường thuộc khu 5.
Khi rượt đuổi đã có tiếng súng nổ ra.
Nhận định ban đầu, nguyên nhân vụ việc có thể do liên quan đến đòi nợ thuê.
Công an thành phố Móng Cái đang phối hợp cùng với phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Quảng Ninh điều tra truy bắt các đối tượng liên quan.
Điều khiển phương tiện giao thông không chấp hành hiệu lệnh.
Thậm chí còn sử dụng vật nhọn gây thương tích cho cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Đối tượng Văn Đức Thọ, 34 tuổi, trú tại thôn Thạch Đức 2, xã Phổ Thạch.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi tạm giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 18 tháng 6, tổ tuần tra của công an huyện Đức Phổ đang làm nhiệm vụ tại địa bàn xã Phổ Thạnh.
Đã phát hiện Văn Đức Thọ điều khiển mô tô chở theo Nguyễn Đức Tấn không đội mũ bảo hiểm.
Nên tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, Thọ không chấp hành hiệu lệnh mà có lời lẽ thô tục, thách thức lực lượng chức năng.
Sau đó Thọ xông vào giật cầu vai và dùng vật nhọn đâm trúng mặt đồng chí Thượng úy Huỳnh Quang Thịnh gây thương tích.
Tổ công tác đã khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an xã Phổ Thạnh để làm việc.
Và qua kiểm tra nhanh, cả hai đối tượng Thọ và Tấn đều dương tính với ma túy.
Nhiều đối tượng đang tàng trữ và tập trung sử dụng ma túy trái phép tại một khách sạn trên địa bàn phường Trung Sơn.
Thành phố Sầm Sơn, vừa bị công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa phát hiện bắt quả tang.
Tổ công tác của công an thành phố Sầm Sơn đã phát hiện bắt quả tăng 14 đối tượng đang tàng trữ và tập trung sử dụng ma túy.
Tại phòng 1002 tầng 10 của khách sạn.
Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ một đĩa xứ.
Bên trên có chứa tinh thể bột màu trắng, 14 viên nén màu xám và màu nâu nghi là thuốc lắc.
Một túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Hai túi ni lông bên trong có chứa chất kết tinh màu nâu nghi là ma túy tổng hợp dạng kẹo cùng với nhiều tăng vật khác.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại ba phòng còn lại của đoàn khách trên, lực lượng công an thu giữ hai mặt viên nén màu cam.
Cùng với ba đối tượng khác.
Xét nghiệm nước tiểu, cả 17 đối tượng đều dương tính với các chất ma túy.
Qua xác minh, cơ quan công an đã tạm giữ Trần Đại Dương là chủ nhân của số ma túy nói trên. Thưa quý vị, thực hiện gần 400 giao dịch với tổng trị giá gần 3 tỷ đồng.
Vay với lãi suất gần 200% một năm, thu lợi bất chính trên 400 triệu đồng. Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1985, trú tại huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, vừa bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố, bắt tạm giam 3 tháng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Vào ngày 13 tháng 6, Công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng phát hiện hai đối tượng đang dán tờ rơi quảng cáo với nội dung.
Hỗ trợ tài chính trên địa bàn thị trấn Liên Nghĩa nên đã mời về công an huyện làm việc.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đều làm thuê cho Nguyễn Văn Kiển.
Ngay sau đó, Kiển được triệu tập và khai nhận đã tổ chức hoạt động cho vay dưới hình thức tín chấp mà không cần thế chấp tài sản.
Qua kiểm tra sổ sách, chỉ tính từ tháng 2 năm 2019 cho đến nay, Kiển đã thực hiện gần 400 với tổng trị giá gần 3 tỷ đồng.
Cho vay với lãi suất gần 200% một năm, thu lợi bất chính trên 400 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.